vùng biển các tỉnh thành từ bình thuận đến cà mau cà mau đến kiên giang và cả vùng vịnh thái lan có mưa rông mạnh
trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh bà con ngư dân cần hết sức lưu ý